Hà Nội không còn vùng cam, toàn bộ tuyến buýt hoạt động 100% công suất.
Nguy cơ gia tăng người cao tuổi mắc Covid-19 sau Tết.
Thành phố Hồ Chí Minh, ca nhiễm Covid-19 tăng lên 300, khẩn trương ứng phó.
Trung Quốc tiếp tục cấm dân đi du lịch nước ngoài.
Số ca nhiễm mới ở Hàn Quốc cao kỷ lục.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Như vậy, đến hiện tại thì thành phố Hà Nội chỉ còn 43 xã phường vùng vàng.
Còn lại là vùng xanh, dù mỗi ngày thủ đô vẫn ghi nhận gần 3.000 ca Covid-19.
Do đó, từ ngày 13 tháng 2, ba tuyến buýt số 50, 57 và 116 hoạt động với công suất 100%.
Và không thực hiện giãn cách chỗ trên xe.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa điều chỉnh phương án vận hành các tuyến buýt.
Theo đó, ba tuyến buýt trợ giá 50, 57 và 116 hoạt động với công suất 100%.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho phép 118 tuyến xe buýt trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Được phép hoạt động trở lại 100% công suất sau thời gian dài cầm chừng.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, ba tuyến buýt nói trên chỉ được hoạt động với 50% công suất.
Do có điểm đầu, điểm cuối nằm trên khu vực được đánh giá thuộc cấp độ dịch cấp 3.
Đối với ba tuyến này, xe buýt vận chuyển.
Không quá 20 người tại cùng một thời điểm trên xe.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Hà Nội Tramot.
Yêu cầu xe buýt được hoạt động trở lại 100% công suất.
Nhưng vẫn phải đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Khách hàng khi lên xe phải đeo khẩu trang, sát khuẩn và khai báo y tế.
Cùng đó, để đảm bảo phục vụ tốt nhu cầu đi lại bằng xe buýt trên địa bàn thủ đô.
Tramok đã giao cho phòng kế hoạch vận hành tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát thường xuyên công tác phòng chống dịch bệnh.
Của các đơn vị vận tải hành khách bằng xe buýt.
Đồng thời, đề nghị phòng kế hoạch vận hành xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Hợp đồng cung cấp dịch vụ vận tải hành khách bằng xe buýt công cộng.
Và quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Từ sau Tết Nguyên đáng 2022, đặc biệt là từ mùng 4 Tết đến nay.
Số ca nhiễm COVID-19 đang tăng dần trở lại.
Đáng nói, trong sự gia tăng số ca mắc mới sau Tết.
Thì không ít trong đó là người cao tuổi.
Đáng tiếc là đa số những người cao tuổi nhiễm Covid-19 trong dịp này.
Đều chưa tiêm vaccine vì những người cao tuổi này có một tâm lý.
Là mình không đi đâu cả nên cũng không cần thiết phải tiêm vaccine.
Chính vì vậy, khi nhiễm Covid-19 thì đa phần đều rất nặng.
Theo các chuyên gia, nguyên nhân khiến số ca Covid-19 tăng.
Là ngày Tết nhiều lễ hội, gặp gỡ, tiếp xúc đông người làm tăng nguy cơ lây nhiễm.
Tết cũng là thời điểm nhiều người dân trở về địa phương đón Tết.
Sau đó quay lại thành phố.
Với việc di chuyển nhiều không thể tránh khỏi các trường hợp lây nhiễm chéo.
Mà không có biểu hiện nên chưa được phát hiện để cách ly.
Và trở thành nguồn lây cho cộng đồng hay trong gia đình.
Đặc biệt, với những người cao tuổi, mặc dù không đi lại chúc Tết và chỉ ở trong nhà.
Thực tế sau Tết, nhiều trường hợp người già đã được phát hiện nhiễm covid mười chín.
Với những diễn biến nặng.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Đặng Khiêm, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Hữu nghị Hà Nội cho biết.
Sau dịp Tết, số lượng người cao tuổi nhập viện vì Covid-19 tăng đột biến.
Tăng rõ rệt so với thời gian trước.
Việc này có thể lý giải là dịp Tết, là dịp con cháu, người thân quen đến để thăm hỏi. Sau khi độ phủ.
Thì mọi người cũng có một tâm lý chủ quan.
Tuy nhiên, người được tiêm vaccine vẫn có thể bị nhiễm và vẫn có thể truyền bệnh cho người khác.
Đặc biệt là người cao tuổi có bệnh nền.
Khi Tết ít người quan tâm đến việc đeo khẩu trang, đặc biệt là khi đi chúc Tết, đây chính là nguy cơ.
Thực tế, vaccine có thể bảo vệ cơ thể trước diễn biến nặng của bệnh.
Chứ không bảo đảm việc không nhiễm hay là nhiễm mà không trở thành nguồn lây.
Trong khi đó, người già và bệnh lý nền là những đối tượng nhạy cảm với covid mười chín.
Họ rất dễ bị ảnh hưởng nặng khi nhiễm bệnh, thậm chí là tử vong.
Đáng nói, vẫn còn nhiều trường hợp người cao tuổi vẫn chưa tiêm vaccine.
Không ít trường hợp người cao tuổi vẫn chưa thể tiêm vaccine COVID-19 do nhiều yếu tố liên quan.
Vì vậy, đối tượng này cần được bảo vệ trước mọi nguy cơ dịch bệnh và được vận động tiêm vaccine sớm.
Bởi nếu các trường hợp này gia tăng, tỷ lệ bệnh nhân nặng phải nhập viện tầng 2, tầng 3 cũng tăng.
Dễ dẫn đến quá tải hệ thống y tế.
Thưa quý vị, như vậy đến hiện tại đa số học sinh trên cả nước đều đã quay trở lại trường học trực tiếp.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh tại trường học lại có dấu hiệu tăng.
Tạo tâm lý lo lắng cho cả học sinh lẫn phụ huynh.
Vậy học sinh nên chuẩn bị tâm lý như thế nào để sẵn sàng đến trường?
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi.
Tiến sĩ tâm lý Tô Nhi A, giảng viên trường Cao đẳng Sư phạm Trung ương Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chia sẻ như vậy với phụ huynh và học sinh về những kỹ năng mới cần có.
Khi học sinh trở lại học trực tiếp tại chương trình.
Với chủ đề "Bạn đã sẵn sàng đến trường".
Hoạt động do Đoàn Thành đoàn Hội đồng đội Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức diễn ra vào ngày 12 tháng 2.
Thu hút hơn 50 đại biểu của Hội đồng Trẻ Em Thành phố Hồ Chí Minh cùng các phụ huynh và chuyên gia.
Đã trao đổi, chia sẻ những vấn đề về chuẩn bị tâm lý, đảm bảo an toàn cho học sinh.
Trước khi đến trường vào ngày 14 tháng 2.
Một học sinh chia sẻ, khi nghe tin sắp đi học trực tiếp trở lại.
Lúc đầu ba mẹ em không đồng ý.
Bản thân em khi hay tin được quay trở lại trường học trực tiếp cũng khá lo lắng.
Nhưng lại khá háo hức vì được gặp lại bạn bè, thầy cô.
Việc học trực tuyến không khả thi cho lắm.
Nên em đã cố gắng thuyết phục ba mẹ.
Và hứa sẽ tự trang bị kiến thức phòng chống dịch để bảo vệ bản thân.
Hay có em lại cho rằng trước khi đến lớp.
Bản thân em sẽ luôn có ý thức về việc tự trang bị phòng dịch rất kỹ.
Nhưng nếu trong lớp học thông báo của bạn là f.
Thì tụi em sẽ rất lo sợ và không biết phải làm sao.
Tiến sĩ Tô Nhi A trấn an.
Nếu đã thực hiện các biện pháp phòng dịch mà vẫn là f.
Thì mình tuân thủ chữa trị về Covid-19.
Các em thoải mái cũng là vaccine tinh thần để tự tin đến trường.
Phát biểu kết luận tại chương trình.
Chị Trần Thu Hà, Phó Bí thư Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng đội tp Hcm cho biết.
Chương trình được tổ chức là nhằm giúp cho học sinh.
Chuẩn bị tâm lý sẵn sàng để đến trường.
Cũng là dịp chia sẻ với phụ huynh đồng thuận.
Và yên tâm cho các em đến trường.
Chị Hà nhắn nhủ.
Không nên nghĩ tiêm vaccine là không nhiễm bệnh.
Chúng ta nhắc nhở nhau và cùng bạn bè rèn luyện kỹ năng.
Mới để phòng tránh dịch bệnh.
Trong tình hình hiện nay, các em đi học trực tiếp.
Phải rèn luyện nếp sinh hoạt mới.
Cần sự đồng hành của phụ huynh, thầy cô.
Quan trọng vẫn chính là sự tự giác của bản thân các em.
Thưa quý vị và các bạn.
Như vậy, học sinh khi trở lại học trực tiếp.
Trong thời điểm này.
Ngay cả khi ăn bán trú.
Cũng không đùa giỡn túm tụm.
Muốn nói chuyện phải đeo khẩu trang.
Phải ngủ đủ, tập thể dục để bảo đảm sức khỏe.
Thực hiện 5K tuyệt đối.
Thưa quý vị, đúng như dự báo.
Dịch Covid-19 đang gia tăng trở lại.
Sau Tết Nguyên đán trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Và xuất hiện thêm nhiều ca nhiễm Omicron.
Trong cộng đồng.
Ngành y tế đang triển khai nhiều biện pháp.
Khống chế sự lây lan của dịch bệnh.
Bảo vệ thành quả đã đạt được.
Thông tin được Bộ Y tế công bố.
Vào chiều tối ngày 12 tháng 2 cho thấy.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận thêm 300 trường hợp mới mắc covid mười chín.
Và ba ca tử vong.
Kỳ nghỉ Tết vừa qua, thành phố đã liên tiếp.
Ghi nhận mức độ giảm sâu của dịch COVID-19.
Trong đó, ngày mùng 5 Tết.
Số ca bệnh chỉ còn 24 trường hợp.
Hiện số ca tử vong mỗi ngày.
Chỉ ghi nhận một vài trường hợp.
Có ngày thành phố không còn ca bệnh tử vong.
Tuy nhiên, cùng với số ca bệnh tăng nhanh.
Sau kỳ nghỉ Tết, ngày 11 tháng 2.
Sở Y tế tp hcm đã liên tiếp công bố.
Thêm 5 trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Căn cứ trên kết quả điều tra dịch tễ.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Nhận định tất cả các trường hợp mới.
Mắc Omicron đều là ca bệnh lây nhiễm.
Trong cộng đồng. Số ca mắc sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán tăng được Sở Y tế nhận định là hệ quả tất yếu.
Bởi sự gia tăng mức độ giao lưu.
Đi lại của người dân.
Làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Để chủ động ngăn chặn sự lây lan.
Bùng phát của dịch covid mười chín.
Bác sĩ Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Ngành y tế vận động người dân từ các tỉnh thành trở về.
Và cư trú sau Tết Nguyên đán.
Phải tuân thủ 5K.
Tự theo dõi sức khỏe, thông báo y tế.
Nếu có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín.
Người có triệu chứng sốt, ho, khó thở.
Cần hạn chế tiếp xúc và hạn chế đi lại.
Liên hệ y tế địa phương.
Để được hướng dẫn xét nghiệm covid mười chín.
Ngành y tế thành phố đang tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm các ổ dịch.
Chùm ca có diễn biến.
Đặc điểm bất thường để kịp thời khống chế dịch.
Đồng thời tăng cường giám sát.
Kiểm tra công tác quản lý người nhập cảnh cách ly.
Đến nay, nhiều bệnh viện giã chiến.
và các cơ sở điều trị covid mười chín
Trên địa bàn thành phố đã giải thể.
Hoặc chuyển đổi công năng.
Tuy nhiên, để chủ động ứng phó với mọi diễn biến.
Của dịch Covid-19, thành phố vẫn sẵn sàng.
Giường bệnh hồi sức.
Dành riêng cho bệnh nhân COVID-19.
Còn tại Trung Quốc, mới đây chính quyền Bắc Kinh.
Thông báo sẽ không gia hạn hộ chiếu.
Cho việc đi lại không thiết yếu.
Vì nhận định tình hình dịch covid mười chín.
Trên thế giới còn nghiêm trọng và lo ngại.
Về vấn đề an ninh.
Theo hãng tin Reuters, Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Quốc gia của Trung Quốc cho biết.
Sẽ không gia hạn hộ chiếu cho những chuyến du lịch.
Không thiết yếu.
trung quốc nhận định tình hình dịch covid mười chín
Trên thế giới vẫn còn nghiêm trọng.
Và việc đi lại qua biên giới gây ra rủi ro lớn về an ninh.
Trong một tuyên bố trên mạng xã hội.
Trung Quốc thông báo sẽ cấp hộ chiếu thông thường.
Cho những cá nhân có nhu cầu đi nước ngoài.
Để học tập, làm việc hoặc kinh doanh.
Cơ quan chức trách cũng khẳng định.
Tin đồn họ sẽ gia hạn hộ chiếu.
Cho những cá nhân muốn đi du lịch nước ngoài.
Để giải trí là sai sự thật.
Trung Quốc vẫn tiếp tục thắt chặt kiểm soát.
Việc đi lại qua biên giới của công dân nước này.
Để giảm nguy cơ bệnh dịch lây lan.
Trong nước suốt thời gian qua.
Quốc gia này cũng đình chỉ.
Việc cấp hộ chiếu phổ thông mới.
Cho những cá nhân có ý định ra nước ngoài.
Vì những việc không khẩn cấp.
Cơ quan quản lý các sản phẩm y tế của Trung Quốc.
Đã chấp nhận có điều kiện thuốc Paxlovid COVID-19.
Của hãng Pfizer.
Paxlovid đã trở thành loại thuốc uống điều trị.
Covid-19 đầu tiên được Trung Quốc thông qua.
Cơ quan trên đã thông qua việc sử dụng.
Paslovit để điều trị cho người lớn.
Bị Covid-19 từ nhẹ đến trung bình.
Cũng như những trường hợp có nguy cơ.
Chuyển biến xấu cao.
Cũng trong ngày 12 tháng 2, Ủy ban tổ chức Thế vận hội.
Mùa đông Olympic Bắc Kinh 2000.
Thông báo phát hiện tổng cộng.
Tám trường hợp COVID-19 mới trong bong bóng khép kín.
Của Olympic, 5 người trong số họ.
Là vận động viên và thành viên của các đội tuyển.
cũng trong ngày mười hai tháng hai
Hồng Kông ghi nhận 1.514 ca nhiễm mới.
Mức tăng theo ngày cao nhất.
Từ trước đến nay và 3 ca tử vong.
Giới chuyên gia thuộc Đại học Hồng Kông dự báo.
Số ca nhiễm mới có thể lên đến hàng chục nghìn người.
Mỗi ngày trong vài tuần tới.
Gây rủi ro lớn cho những người cao tuổi.
Mà nhiều người trong số đó chưa tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Cũng như Trung Quốc, tình hình dịch bệnh.
Tại Hàn Quốc cũng đang hết sức căng thẳng.
Ngày 12 tháng 2, số ca mắc mới.
Tại quốc gia này tăng ở mức kỷ lục.
Hàn Quốc ghi nhận số người nhiễm covid mười chín.
Trong một ngày cao nhất từ trước đến nay.
Với 54.941 ca.
Nâng tổng số ca bệnh trên toàn quốc.
Lên 1.294.205 trường hợp.
Đây là ngày thứ ba liên tiếp.
Số ca nhiễm mới theo ngày ở Hàn Quốc.
Vượt mốc 50 ca.
Nguyên nhân được cho là do biến thể Omicron dễ lây lan.
Cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc.
Xác nhận 33 bệnh nhân covid mười chín.
Đã tử vong trong cùng ngày.
Nâng tổng số nạn nhân xấu số của đại dịch.
Ở nước này lên 7.
Các nhà chức trách cảnh báo.
Hàn Quốc có thể có tới 170.000 ca nhiễm.
Mỗi ngày vào cuối tháng 2.
Dù còn quá sớm để dự báo đó là đỉnh dịch hay là không.
Về tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Theo cập nhật lúc 6 giờ sáng ngày 13 tháng 2.
Theo trang thống kê Worldometers.
Toàn cầu ghi nhận tổng cộng.

Và hơn 5,8 triệu ca tử vong.
Kể từ khi Covid-19 bùng phát.
hồi cuối năm hai nghìn mười chín
Số hồi phục đạt 330,5 triệu trường hợp.
Mặc dù WHO đã đưa ra cảnh báo.
Rằng thế giới vẫn chưa vượt qua đỉnh của Omicron.
Tuy nhiên, chính quyền Pháp.
Từ ngày 12 tháng 2 đã nới lỏng.
Quy định xét nghiệm covid mười chín.
Thủ tướng Anh Boris Johnson vừa qua.
Đã thông báo kế hoạch bãi bỏ toàn bộ.
Quy định về COVID-19 từ ngày 24 tháng 2.
Gồm cách ly sau khi xét nghiệm dương tính.
Theo tờ AFP.
Người nhập cảnh đã tiêm đủ liều vaccine.
Sẽ không cần phải xét nghiệm.
Người chưa tiêm vaccine cần có kết quả xét nghiệm âm tính.
Nhưng không cần xét nghiệm lại hay là cách ly.
Nếu đến từ nước thuộc vùng xanh.
Trong khi đó, chính quyền Bỉ cho phép.
Hộp đêm được tái mở cửa.
Và không bắt buộc học sinh tiểu học đeo khẩu trang.
Chính quyền tiểu bang New York của Mỹ.
Không còn bắt buộc người dân đeo khẩu trang.
Hay chứng minh là đã tiêm vaccine.
Tại hầu hết các địa điểm công cộng trong nhà.
Tại bang Massachusetts ở Mỹ.
Học sinh, sinh viên và nhân viên nhà trường.
Sẽ không buộc phải đeo khẩu trang.
Từ ngày 28 tháng 2.
Trong khi đó, Bộ trưởng Y tế.
Thông báo đã đánh giá lại các lệnh.
Hạn chế tại biên giới liên quan covid mười chín.
Và có thể sẽ công bố thay đổi.
Trong tuần tới.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson vừa qua.
Đã thông báo kế hoạch bãi bỏ toàn bộ.
Quy định về Covid-19 từ ngày 24 tháng 2.
Gồm cách ly sau khi xét nghiệm dương tính.
Thưa quý vị và các bạn.
Mặc dù nhiều quốc gia đã nới lỏng.
Các quy định về cách ly hay xét nghiệm.
Nhưng không có nghĩa là đại dịch.
Không còn nguy hại đối với con người.
Chính vì thế, chúng ta càng phải nâng cao cảnh giác.
Để bảo vệ bản thân và gia đình.
Và những thông tin mới nhất liên quan.
Đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các số phát sóng kỳ sau.